Hiện khu vực Tây Nguyên đang bước vào mùa mưa, nguy cơ bùng phát dịch bệnh sốt xuất huyết tăng cao.
Tại Gia Lai, bệnh đã xảy ra tại tất cả các huyện, thị xã, thành phố.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai vừa ban hành công điện nhằm tập trung tăng cường phòng chống sốt xuất huyết trên địa bàn.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Gia Lai, từ đầu năm đến nay trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận gần 2.600 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Tăng 5 sáu lần so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trong đó, một số địa phương có trường hợp xảy ra dịch bệnh cao như thành phố Pleiku, thị xã An Khê.
Ubnd tỉnh Gia Lai yêu cầu các sở y tế chuẩn bị thuốc, vật tư, trang thiết bị y tế, hóa chất, giường bệnh, nhân lực.
Để sẵn sàng phòng chống dịch, hạn chế đến mức thấp nhất trường hợp tử vong vì sốt xuất huyết.
Đồng thời các sở ngành và địa phương tăng cường công tác tuyên truyền.
Triển khai các chiến dịch vệ sinh môi trường, diệt loang quăng, bọ gậy, muỗi để phòng chống bệnh sốt xuất huyết, không để dịch lớn xảy ra.